Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai hôm nay đã có công điện hỏa tốc gửi công ty Thủy điện Sơn La yêu cầu mở cửa xả lũ về hạ du để đảm bảo an toàn hồ chứa.
Trong công điện nêu rõ công ty Thủy điện Sơn La trước mắt mở một cửa xả đáy vào hồi 8 giờ ngày 19 tháng 7.
Liên tục phát tối đa 6 trên 6 tổ máy với tổng lưu lượng khoảng 33.400 m ba một giây và ban ngày.
Và phát qua các tổ máy với tổng lưu lượng tối thiểu khoảng 1.700 m ba trên giây vào ban đêm.
Tùy theo tình hình diễn biến của mưa lũ, thượng nguồn có thể tiếp tục mở thêm các cửa xả đáy.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến lưu lượng đến hồ, mực nước thượng hạ lưu đập kịp thời báo cáo.
Về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và các cơ quan có liên quan.
Hồi 13 h ngày 18 tháng 7, mực nước hồ Sơn La ở Cao Trình là
1,89 m, lưu lượng đến hồ là 3.082 m ba trên giây, tổng lưu lượng xả là 3.082 m ba trên giây.
Trước đó, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Cũng có công điện yêu cầu giám đốc công ty Thủy điện Hòa Bình mở hai cửa xả đáy của hồ thủy điện này.
Theo đó, 18 h tối ngày 18 tháng 7 mở cửa xả thứ nhất, 6 giờ sáng ngày 19 tháng 7 mở thêm cửa xả đáy thứ hai.
Đồng thời Thủy điện Hòa Bình phải liên tục duy trì phát điện tối đa 8 tổ máy.
Với tổng lưu lượng là khoảng 2.400 m ba trên giây.